Thưa quý vị, tỉnh Quảng Ninh là địa phương đầu tiên trong cả nước thực hiện đồng loạt bầu trưởng thôn bản khu phố.
Với mục tiêu đảm bảo nhất thể hóa 100% bí thư tri bộ là trưởng thôn bản khu phố trên cơ sở quy trình dân tin đảng cử.
Trong ngày hôm nay, nhân dân cử tri toàn tỉnh đi bầu cử trưởng thôn bản khu phố.
Các biện pháp đảm bảo an ninh an toàn đã được công an toàn tỉnh và các lực lượng phối hợp triển khai đồng bộ.
Tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, ngay từ 5 giờ 30 phút sáng, công an các xã phường đã có mặt tại các điểm bầu cử.
Phối hợp với các tổ bầu cử và lực lượng chức năng rà soát lại lần cuối phương án bảo đảm an ninh an toàn trước khi diễn ra các nghi thức bầu cử.
Đã phân công cụ thể đối với từng cán bộ chiến sĩ bảo vệ các phòng phiếu tại nhà văn hóa khu phố.
Thì khi mà hoàn thiện sau tổng hợp phiếu chuyển về Ủy ban nhân dân phường.
Tiếp tục bảo vệ hòm phiếu cho đến khi kết thúc.
Cùng với công an các địa phương, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh cũng phân công cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ.
Tại các điểm bầu cử trưởng thôn bản khu phố trong toàn tỉnh, phối hợp bảo đảm an ninh trật tự.
Kịp thời nắm bắt tâm tư nguyện vọng của nhân dân, đấu tranh phòng ngừa các hoạt động gây rối, kích động, phá hoại cuộc bầu cử.
Trên các tuyến giao thông, Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt phối hợp với công an các địa phương.
Phân công cán bộ hướng dẫn, đảm bảo giao thông phục vụ cử tri đi bầu cử tại các vị trí đấu giữa quốc lộ.
Với các tuyến đường dân sinh dẫn vào các điểm bầu cử.
Để có được kết quả này thì trên cái cơ sở kế hoạch của công an tỉnh, công an thành phố xây dựng kế hoạch huy động.
Tối đa các lực lượng tham gia phối hợp chặt chẽ với các lực lượng của công an tỉnh.
Đặc biệt là các lực lượng bên phòng an ninh bảo vệ chính trị nội bộ để thực hiện cái kế hoạch.
Theo các nội dung yêu cầu mà công an tỉnh đã.
Việc toàn tỉnh Quảng Ninh tổ chức bầu cử trưởng thôn bản khu phố trong cùng một ngày là một cách làm sáng tạo.
Góp phần thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở tốt hơn.
Tại cuộc bầu cử trưởng thôn bản khu phố nhiệm kỳ 2022-2025 hôm nay.
Với sự chuẩn bị chu đáo, an ninh an toàn được đảm bảo.
Ngày hội nhân dân toàn tỉnh đi bầu cử trưởng thôn bản khu phố đã.